Thưa quý vị, Việt Nam cùng với nhiều quốc gia trên thế giới đang chuyển đổi mạnh mẽ từ nền kinh tế nâu.
Sang nền kinh tế xanh với trọng tâm chuyển đổi tuần hoàn, chuyển đổi năng lượng, phát thải carbon thấp.
Bảo đảm tăng trưởng xanh. Đây cũng là xu thế tất yếu không thể đảo ngược trong tiến trình hướng đến phát triển bền vững.
Và để Việt Nam thực hiện thành công cam kết net zero vào năm 2050 sẽ cần phải giải quyết ba trụ cột là thể chế.
Khoa học công nghệ, nguồn lực, nhất là tài chính trong thời gian tới.
Chuyển đổi sang phát triển bền vững cần cả một quá trình từ nhận thức đến hành động.
Khu vực doanh nghiệp sẽ có tác động rất lớn đến mục tiêu phát triển xanh của đất nước nếu chuyển đổi thành công sang sản xuất xanh.
Công nghệ là bài toán khó, tuy nhiên, phía doanh nghiệp đang tích cực chủ động tìm kiếm giải pháp thay thế mô hình sản xuất cũ.
Lựa chọn công nghệ sản xuất hiện đại.
Đây là một cái cơ hội để.
Bản thân công ty DKH chúng tôi có thể được trao đổi và cũng như là chia sẻ rất là nhiều những cái giải pháp.
Mà liên quan đến cái phát triển về kinh tế xanh.
Đặc biệt là chúng tôi cũng rất là mong muốn lắng nghe rằng là với chủ trương của chính phủ Việt Nam.
Và đặc biệt là tại thành phố Hải Phòng mình, những cái kế hoạch trong cái vấn đề về thu hút đầu tư xanh là như thế nào.
Và đâu là những cái chính sách và đâu là những cái phương thức để mà tạo ra một cái môi trường.
Thật sự là thu hút để mà cái việc đầu tư không có đánh đổi bằng mọi giá.
Để việc chuyển đổi sang hướng xanh của các doanh nghiệp được đồng bộ.
Tránh manh bún thì sự vào cuộc của các khu công nghiệp sẽ thúc đẩy đồng bộ hiệu quả hơn.
Thành phố Hải Phòng đã đề xuất với chính phủ thành lập khu kinh tế ven biển phía Nam thành phố Hải Phòng.
Theo định hướng khu kinh tế xanh đầu tiên tại Việt Nam.
Ban quản lý khu kinh tế Hải Phòng cũng là đơn vị tiên phong trong hướng dẫn các doanh nghiệp.
Tại Hải Phòng chuyển đổi mô hình sản xuất xanh, bền vững.
Tôi đang thực hiện chuyển đổi thí điểm các cái khu công nghiệp thành khu công nghiệp sinh thái và đang được đánh giá là Hải Phòng.
Là cái hình mẫu trong cái việc chuyển đổi này ở Việt Nam.
Những dự án mà có nguy cơ ô nhiễm gây môi trường cao.
Những dự án mà thâm dụng về sử dụng tài nguyên môi trường.
Thì không có cơ hội đầu tư ở thành phố Hải Phòng.
Cũng như nhiều quốc gia trên thế giới hướng đến tăng trưởng xanh, bền vững.
Vấn đề gặp phải của Việt Nam là thiếu hụt.
Tài chính cho sự thay đổi chuyển dịch này.
Các ngân hàng hiện đã và sẽ tiếp tục xây dựng các gói tín dụng xanh.
Chương trình tín dụng xanh phù hợp cho các lĩnh vực.
Các chủ doanh nghiệp có định hướng phát triển bền vững một cách lâu dài.
Thông thường là chúng tôi sẽ tiếp cận và đồng hành cùng khách hàng.
Trong việc xây dựng chiến lược phát triển, xây dựng các chính sách.
Các bộ chỉ số để từ đấy doanh nghiệp có thể vận hành.
Và khi tham gia hoặc là khi mà quyết định đầu tư các dự án phát triển bền vững.
Thì có thể thu xếp được những nguồn vốn tương tự.
Nguồn vốn xanh để phục vụ dự án.
Các vấn đề về pháp lý, thể chế mà chính phủ cần tiếp tục thực hiện.
Tạo môi trường pháp lý để có lộ trình chuyển đổi xanh.
Bây giờ chúng ta phải nhanh chóng xây dựng một cái khung pháp lý tổng thể về cái lĩnh vực này.
Bao gồm các cái quy định này về hướng dẫn, về nguyên tắc, về cơ chế, về chính sách.
Và đặc biệt là biện pháp thực hiện nó như thế nào.
Thứ hai là rà soát, sửa đổi, bổ sung các cái quy định pháp luật hiện hành.
Để đảm bảo đồng bộ, thống nhất, phù hợp với xu thế toàn cầu và hướng tới cái tăng trưởng xanh.
Yếu tố thứ ba là tăng cường sự phối hợp giữa các cái cơ quan nhà nước này.
Các cái doanh nghiệp và các cái tổ chức xã hội trong việc cái thực thi pháp luật về.
Liên quan tới những cái vấn đề về chuyển đổi xanh và giảm.
Thưa quý vị, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà khẳng định các ưu thế về nguồn lực đất đai.
Lao động giá rẻ đang dần thay thế bằng lợi thế của đất nước có giá trị gia tăng.
Của một nền kinh tế tăng trưởng xanh và bền vững.
Chính phủ đã có tầm nhìn mới trong kỷ nguyên phát triển bền vững.
Lần đầu tiên tại nghị quyết đại hội 13 của Đảng cũng đã thể hiện rõ.
Ý chí của Việt Nam trong việc lựa chọn mô hình kinh tế xanh.
Kinh tế tuần hoàn.
Trong thời gian tới, chính phủ, bộ ngành, địa phương và các doanh nghiệp.
Toàn xã hội cần chung tay để tạo tác động lan tỏa, thúc đẩy Việt Nam về đích sớm.
Trong công cuộc chuyển đổi xanh toàn cầu.